Khu vực Đông Bắc Bộ vẫn tiếp tục chịu ảnh hưởng của không khí lạnh cho đến hết ngày hôm nay.
Và nhìn chung khu vực này sẽ phổ biến kiểu thời tiết là có mưa vài nơi, trời rét, trưa chiều giảm mây, hửng nắng.
Trong thời gian này thì mức nhiệt giữa ngày và đêm sẽ chênh lệch khá lớn.
Quý vị lưu ý giữ ấm cơ thể khi ra khỏi nhà, nhất là choàng khăn ấm và đeo khẩu trang để tránh các bệnh về đường hô hấp.
Đợt không khí lạnh này thì cũng ảnh hưởng tới vài nơi ở Tây Nguyên với mức nhiệt thấp nhất là 13 độ C.
Ban ngày nhiệt độ tăng cao lên 29 độ C.